Chào mừng quý vị đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, tháng 6 về với những chùm hoa phượng đỏ cũng là lúc mà ngành giáo dục kết thúc một năm học.
Một chặng đường phát triển với những nỗ lực không ngừng nghỉ của thầy và trò.
Rất nhiều học sinh đã đạt được những thành tích tốt trong học tập và rèn luyện, xứng đáng là những con ngoan trò giỏi.
Đặc biệt trong số đó, chúng tôi đã có dịp gặp gỡ, chứng kiến những câu chuyện cảm động về ý chí và nghị lực vươn lên của các em.
Khi mà cuộc sống vẫn còn nhiều khó khăn, vất vả, hay phải đối mặt với những thiếu hụt, mất mát mà các em sớm đã phải gánh chịu.
Chương trình Đường tới tương lai ngày hôm nay, chúng tôi sẽ dành thời lượng để giới thiệu.
Hai trong số rất nhiều gương mặt như vậy.
Nụ cười tươi, đôi mắt sáng trong trẻo, đó là hình ảnh của cô bé nhỏ Đình Võ Vy Cầm mỗi ngày tới trường.
Như bao học sinh đồng trang lứa khác, em lớn lên trong vòng tay che chở.
Của cha mẹ, với sự yêu thương của thầy cô và sự quý mến của bạn bè xung quanh.
Cô bé học lớp 5A trường tiểu học Ngô Quyền năm nào cũng giành danh hiệu học sinh giỏi.
Hoạt bát, hăng hái, tham gia nhiều hoạt động của nhà trường tổ chức.
Những tưởng cuộc sống của Vy Cầm sẽ luôn đầy ắp niềm vui và tiếng cười.
Thì bỗng một biến cố lớn.
Đã xảy đến với gia đình em.
Mẹ em, một giáo viên cũng giảng dạy tại trường tiểu học Ngô Quyền.
Đã gặp phải một tai nạn giao thông.
Để rồi cũng chính tai nạn ấy đã mang mẹ rời xa Vy Cầm mãi mãi.